xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Thông tin cấp cứu khẩn cấp từ cầu QNG 90479, tàu QNG 95001 đang đánh bắt trong khu vực đã chạy tới ứng cứu nhưng bị các tàu Trung Quốc bắt ngăn cản xua đuổi.
Đến 19 giờ cùng ngày, lúc này hai tàu nước ngoài bỏ đi, tàu QNG 95001 TS mới tiếp cận, cứu vớt các ngư dân.
Hiện tàu cá QNG 95001 TS đang trên đường chở các ngư dân gặp nạn về đất liền.
Như vậy là trong năm 2015 và 6 tháng đầu năm.
2016 đã xảy ra hàng chục vụ tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi bị tàu Trung Quốc tấn công, đập phá tài sản khi đang đánh bắt ở vùng biển Hoàng Sa.